Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone và các đơn vị có liên quan theo quyết định khởi tố vụ án số 26 C46P13 ngày 10 tháng 7 năm 2018.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng và tài liệu chứng cứ thu thập được, vào ngày 23 tháng 2 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Nguyễn Bắc Son, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3 điều 220 Bộ luật hình sự năm 2015.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Trương Minh Tuấn, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3 điều 220 Bộ luật hình sự năm 2015.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định trên và lệnh nêu trên.
Vào ngày 23 tháng 2 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên.
Đối với hai bị can đảm bảo an toàn đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng đẩy nhanh tiến độ điều tra.
Xử lý nghiêm đối với các bị can và những người có liên quan theo đúng quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ án bố sát hại con đẻ 10 tháng tuổi ở Điện Biên xảy ra vào ngày 15 tháng 2.
Mới đây, Công an tỉnh Điện Biên cho biết hiện tại nghi phạm Lò Văn Luân đã qua cơn nguy kịch, tỉnh táo, sức khỏe đang hồi phục.
Khi làm việc với cơ quan chức năng bước đầu.
Lò Văn Luân sinh năm 1993, trú tại xã Ảng Cang, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Đã khai nhận hành vi giết con trai 10 tháng tuổi của mình và sau đó tự sát.
Thông tin ban đầu về vụ việc, Công an tỉnh Điện Biên cho biết.
Vào khoảng 21 h 30 phút tối ngày 15 tháng 2.
Tại căn nhà sàn của ông Lò Văn Ơn, 85 tuổi, ở xã Thanh Luông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đã xảy ra một vụ án mạng bố sát hại con trai rồi tự sát.
Thời điểm trên, đối tượng Lò Văn Luân là con rể của ông Lò Văn Ơn.
Khi đang cùng cả nhà ăn cơm, đột nhiên đứng dậy bế con đẻ của mình đi vào trong nhà tắm chốt cửa lại.
Phát hiện sự bất thường trên, gia đình đã phá cửa xông vào thì đã thấy cháu bé bị tử vong.
Do các vết cắt sâu ở vùng cổ.
Còn Lò Văn Luân cũng bất động với các vết cắt động mạch cổ tay và nhiều nhát dao vào bụng.
Đối tượng ngay sau đó đã được gia đình, chính quyền địa phương đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên.
Chỉ 3 tiếng đồng hồ sau khi nhận được tin báo của bị hại về vụ mất trộm trên địa bàn.
Công an huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định đã nhanh chóng điều tra và bắt giữ nhóm đối tượng gây án.
Thu hồi lại tài sản trả lại cho bị hại.
Vào sáng ngày 19 tháng 1, anh Phan Công Hậu, trú tại huyện Phù Cát, là thợ làm việc tại gara Tuấn Hoài.
Khi vừa ngủ dậy thì phát hiện chiếc điện thoại của mình và những người bạn làm chung để bên cạnh khi nằm ngủ đã bị mất.
Cách đó không xa, gara Bá Lẽ cũng xảy ra trường hợp tương tự.
Nhận được tin báo, công an huyện Phù Cát đã nhanh chóng đến hiện trường.
Đồng thời triển khai các biện pháp nghiệp vụ điều tra truy bắt thủ phạm.
Với tinh thần khẩn trương, chỉ trong 3 giờ đồng hồ, các trinh sát hình sự đã bắt giữ các đối tượng Lê Minh Hiếu và Nguyễn Ngọc Sinh.
Trần Ngọc Anh, Trần Ngọc Ánh cùng chú tại huyện Tuy Phước.
Ngoài hai vụ trộm nói trên, các đối tượng còn khai nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm khác trên địa bàn huyện Hoài Nhơn và Phú Mỹ.
Thêm một doanh nghiệp kinh doanh xăng A95 kém chất lượng vừa bị đội kinh tế tổng hợp.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Sở Khoa học Công nghệ và Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Đó là cơ sở kinh doanh của doanh nghiệp tư nhân xăng dầu Hoa Nam tại địa chỉ thôn 13 xã Pơng Drang, huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk do bà Lê Thị Tuyết Hoa làm chủ.
Và đây là một trong những doanh nghiệp bán lẻ của công ty xăng dầu Bình Phước.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện trong bồn chứa của cơ sở kinh doanh này đang còn gần 4.200 lít xăng RON A95.
Nhưng chủ cơ sở đã không chứng minh được nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa trên.
Lực lượng chức năng đã niêm phong số hàng và tiến hành lấy mẫu để giám định.
Sau khi giám định, kết quả cho thấy chất lượng xăng RON A95 khí thải mức 3 của doanh nghiệp này không phù hợp với quy chuẩn kỹ thuật tương ứng.
Ubnd tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với chủ doanh nghiệp số tiền hơn 300 triệu đồng.
Và buộc thu hồi để tái chế sản phẩm hàng hóa đối với toàn bộ số xăng kém chất lượng.
Và tước quyền sử dụng giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh 2 tháng đối với doanh nghiệp này.
Người dân ở xã Tịnh Ấn Đông, thành phố Quảng Ngãi trong nhiều ngày qua đã vô cùng bức xúc.
Khi tình trạng nhiều doanh nghiệp đã lấy khoáng sản đất trở đi bán.
Trong khi đó chính quyền địa phương bất lực.
Không có biện pháp ngăn chặn.
Hàng ngày tại thôn Độc Lập, xã Tịnh Ấn Đông, thành phố Quảng Ngãi.
Có hàng trăm lượt xe của nhiều đơn vị doanh nghiệp vào chở đất đem đi bán công khai.
Con đường nhỏ hẹp bị cầy sới nham nhở.
Những ngày này trời nắng, mỗi khi có xe tải chạy vào lấy đất, bụi bay mù mịt.
Khiến người dân rất bức xúc.
Nhiều ô tô chạy không phủ bạt, rơi vãi đất trên đường.
Đã có không ít vụ tai nạn giao thông.
Do xe chở đất gây ra. Xe đất chở hơi đưa đụng ma chứ xím chết hơi đứa nhỏ kìa. Hơi cái xe đột nó hết.

theo ủy bannh nhân dân xã tỉnh ấn đông mỏ đất này không có giấy phép
Đơn vị thi công dự án.
Trên là công ty trách nhiệm hữu hạn xây lắp Trung Tín. Theo Ủy ban nhân dân xã Tịnh Ấn Đông.
Mỏ đất này không có giấy phép.

Chỉ là được là coi như cho phép là xây dựng cái trường bán thì cái tận dụng cái đất thừa thì coi như chỗ đơn vị là thi công của cái trường bán này chắc là họ chở đi ra ngoài họ để họ.
Khai thác khoáng sản đóng góp tích cực cho sự phát triển của nền kinh tế.
Tuy nhiên, do lợi nhuận, nhu cầu đáp ứng cho các công trình xây dựng tăng cao, tài nguyên khoáng sản đất đang là vật liệu màu mỡ cho các đối tượng khai thác trái phép.
Tình trạng chảy máu tài nguyên đang diễn ra hết sức phức tạp tại nhiều địa phương, nhất là trên địa bàn Quảng Ngãi như hiện nay.
Liên quan đến việc hàng loạt học sinh tại trường tiểu học 1 Khánh Bình, xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau nhập viện sau khi súc miệng bằng dung dịch flo vào ngày 11 tháng 1 vừa qua.
Trung tâm Y tế huyện Trần Văn Thời đã kỷ luật khiển trách đối với hai y sĩ là Trần Trọng Tiên và Dương Công Hiếu cùng là viên chức trạm y tế xã Khánh Bình.
Theo đó, y sĩ Trần Trọng Tiên đã bị kỷ luật khiển trách vì xử lý sai quy trình chuyên môn, y sĩ Dương Công Hiếu thiếu trách nhiệm trong xử lý thông tin, thiếu tinh thần phối hợp với đồng nghiệp trong công tác.
Còn ông Phạm Hoàng Bắc là trưởng trạm y tế xã Khánh Bình bị kiểm điểm phê bình vì khi nhận được tin báo của nhà trường về vụ việc, nhưng ông Bắc đã không trực tiếp đến nhà trường để xử lý mà giao cho y sĩ phụ trách chương trình xuống trường.
Liên quan đến vấn đề này, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Trần Văn Thời cho biết vào tuần tới ngành giáo dục sẽ tiến hành kiểm điểm đối với 3 cá nhân có liên quan đến sự việc, trong đó có hiệu trưởng trường tiểu học 1 Khánh Bình.
Trước đó vào ngày 11 tháng 1 vừa qua, trường tiểu học 1 Khánh Bình có tổ chức cho học sinh súc miệng bằng dung dịch flo để phòng ngừa sâu răng.
Sau đó nhiều học sinh có biểu hiện bị nôn ói đau bụng. Vụ việc đã khiến cho 84 học sinh nhập viện. Nguyên nhân được xác định ngành chuyên môn là tại thời điểm xúc miệng.
Các học sinh chưa được ăn uống cho nên dạ dày dễ bị kích thích. Sau khi súc miệng xong không được giám sát, các em uống nước liền dẫn đến nuốt cả dung dịch flo.
Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết là các mẫu xét nghiệm trên các đàn lợn xung quanh ba ổ dịch tả lợn châu Phi đều cho kết quả âm tính với virus.
Vì hiện nay chưa ghi nhận thêm ổ dịch mới ở Hưng Yên và Thái Bình. Điều này đã cho thấy sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Cũng như là ý thức của người dân trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại một số hộ dân tại Hưng Yên trong công tác phòng chống dịch tả châu Phi.
Đều đặn ngày hai lần, bà Tươi lại chủ động phun thuốc khử trùng cho đàn lợn của gia đình.
Với tổng đàn lợn hơn 100 con, lại nằm trong vùng có dịch tả châu Phi khiến cho bà không khỏi lo lắng.
Chủ động thực hiện các biện pháp phòng tránh là cách mà gia đình bà chọn lúc này.
Thứ nhất là bây giờ là mình phải bảo vệ cho gia đình nhà mình, tài sản của mình đã.
Mình thì toàn bộ là đi vay của ngân hàng.
Thế mà mình không bảo hộ tốt được cho gia đình nhà mình, tài sản của mình.
Thì cái thứ nhất là thiệt hại về nền kinh tế của nhà nước.
Thì toàn bộ là mình phải vay của nhà nước.
Khác với hộ gia đình bà Tươi, hộ gia đình ông Lê Xuân Tình với tổng đàn lợn trị giá lên đến hơn 500 triệu đồng.
Bỗng chốc biến mất sau một trận dịch.
Tiếc cho cả đống tài sản là thế.
Nhưng ngay sau khi phát hiện ra đàn lợn có dấu hiệu bị ốm.
Gia đình ông đã lập tức báo với cơ quan chức năng.
Từ hôm như nhà mình mà cơ quan chức năng lấy mẫu đi xét nghiệm.
Thì kết quả là dương tính.
Nói chung là cơ quan chức năng cũng về tận địa phương.
Cũng hướng dẫn rồi, hướng dẫn bà con.
Rồi hướng dẫn gia đình nhà mình là cách phòng.
Rồi thiêu hủy.
Rồi khử trùng của chiếc rắc vôi.
Cũng như là người ta cũng hướng dẫn.
Thì dân cũng nắm được một phần nào đó.
Nhiều hộ dân trên địa bàn đã thực hiện tốt những hướng dẫn chuyên môn.
Từ cơ quan chức năng như áp dụng biện pháp kỹ thuật trong chăn nuôi an toàn sinh học.
Thực hành chăn nuôi tốt, vệ sinh, khử trùng phòng dịch bệnh.
Chúng tôi quyết liệt và tích cực.
Để làm sao mà mọi người dân hiểu được cái này.
Và phải cũng đồng thời là phải thành lập các cái đoàn.
Đấy, xuống kiểm tra và hai nữa là thành lập các ban chỉ đạo.
Đây là việc không phải ngoài của người chăn nuôi ra.
Của các hệ thống.
Về chuyên môn nhưng mà phải.
Tất cả các tổ chức chính trị.
Phải vào cuộc.
Rồi người dân vào cuộc thì mới làm được.
Quyết liệt mới làm ra làm sao dịch bệnh làm sao mà.
Một là dập tắt được và hai không lây lan ra diện rộng.
Theo báo cáo nhanh của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hưng Yên.
Tại xã Yên Hòa, huyện Yên Mỹ.
Tình hình dịch bệnh trên đàn lợn đã tạm ổn định.
Xã Trung Nghĩa, thành phố Hưng Yên.
Đã 20 ngày chưa phát hiện thêm lợn ốm.
Các xã giáp danh với xã Yên Hòa.
Trung Nghĩa và các xã trên địa bàn.
Cũng chưa phát hiện ra lợn mắc dịch tả châu Phi.
Khoảng 11 giờ 30 ngày 23 tháng 2.
Trên quốc lộ 1 đoạn qua địa phận phường Linh Trung.
Quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Giữa ba ô tô làm giao thông.
Ùn tắc nghiêm trọng.
Thời điểm trên xe ô tô.
bốn chỗ viễn số năm mươi một f năm mươi nghìn ba mươi sáu
lưu thông trên quốc lộ 1.
Hướng từ Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh khi đến.
Ba Lâm Viên, quận Thủ Đức.
Thì mất kiểm soát tông vào ô tô con.
Và xe tải chạy cùng chiều phía trước.
Sự cố làm các phương tiện hư hỏng.
quá trình giải quyết hiện trường
Đã khiến giao thông qua khu vực ủng tắc nghiêm trọng.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Cơ quan điều tra công an thị xã Thuận An.
Tỉnh Bình Dương đang điều tra nguyên nhân.
Cô gái trẻ rơi từ lầu cao của khu nhà ở xã hội.
Becamex xuống đất tử vong.
Xảy ra vào khoảng 11 giờ trưa 23 tháng 2.
Thời điểm trên, cư dân trong khu nhà ở xã hội.
Nghe thấy tiếng động lớn.
Nên chạy ra kiểm tra.
Qua đó phát hiện một cô gái trẻ.
Nằm bất động dưới đất và đã tử vong.
Công an thị xã Thuận An tiếp nhận tin báo.
Có mặt khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời lấy lời khai những người liên quan.
Làm rõ vụ việc.
Bước đầu nạn nhân là nữ giới.
Có độ tuổi từ 25 đến 30.
Do không có giấy tờ tùy thân.
Nên chưa xác định được tên tuổi và thân nhân.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Vừa công bố dự thảo.
Thông tư sửa đổi bổ sung một số điều.
Quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2019 và xét công nhận.
Tốt nghiệp trung học phổ thông.
Một điều chỉnh quan trọng.
Trong kỳ thi năm nay.
Là tỷ lệ điểm trong xét tốt nghiệp.
Lên đến 70.
Kết quả trung bình các môn học lớp 12.
Chỉ chiếm 30%.
trong năm hai nghìn mười tám
Điểm thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và điểm học bạ chiếm tỷ lệ 50.
Thì năm nay tỷ lệ này được điều chỉnh.
Điểm xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Gồm 70% điểm trung bình.
Các bài thi Trung học phổ thông quốc gia.
Dùng để xét tốt nghiệp.
Và 30% điểm trung bình.
Cả năm lớp 12 của thí sinh.
Kể cả điểm ưu tiên khuyến khích.
Sự điều chỉnh này khiến nhiều học sinh lo lắng.
Chỉ lấy 30% học bạ.
Thành ra tụi em còn phải nỗ lực.
nhiều hơn trong hai mươi còn lại

cái điểm thi tốt nghiệp
và chỉ còn lấy học bạ
để nộp vô đại học thôi
Nộp vô đại học thôi chị. Thì em nghĩ là mấy bạn học lực từ khá trở xuống sẽ có nhiều bạn thì sẽ có tỷ lệ rớt tốt nghiệp nhiều hơn.
Việc thay đổi cách tính điểm tốt nghiệp.
Theo tỷ lệ 70.
Được kỳ vọng sẽ phản ánh trung thực hơn.
Chất lượng đào tạo giáo dục phổ thông.
Khi nhiều năm qua, tỷ lệ độ tốt nghiệp trung học phổ thông.
Ở các địa phương luôn ở mức trên 90.
Thậm chí là 99.
Trong đó điểm học bạ được xem là phao cứu sinh.
Giúp không ít thí sinh dù được điểm trung học phổ thông quốc gia thấp.
Nhưng vẫn đỗ tốt nghiệp.
Và thay đổi này cũng tạo nguồn tuyển tin cậy.
Cho các trường đại học.
Nó sẽ có cái ưu điểm là các em.
Sẽ cố gắng tập trung học.
Ngay từ đầu năm thì cũng đã.
Dạy theo chương trình đầy đủ.
Cho nên là đảm bảo.
Cho cái việc các em có.
Một cái kết quả thi tốt nghiệp cao nhất.
Nó sẽ tạo ra một cái trọng số đáng kể.
Cho cái kỳ thi.
Và như vậy thì các em sẽ chuẩn bị tốt hơn cho kỳ thi.
Theo tôi thì với cái.
Cách tính như vậy thì sẽ không ảnh hưởng đến.
Cái chất lượng đầu vào của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Việc cân đối lại tỷ lệ trong các xét điểm tốt nghiệp.
Trong dự thảo quy chế tuyển sinh năm nay.
Được kỳ vọng sẽ giúp học sinh và giáo viên.
Phải học tập và giảng dạy một cách nghiêm túc.
Không được ý lại và mong chờ sự cứu vớt của thầy cô.
Thông qua điểm trung bình năm học lớp 12.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sẽ lấy ý kiến đóng góp về dự thảo quy chế thi.
trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám
Đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2022.
Thịt heo lưu thông trên thị trường vẫn an toàn.
Đây là khẳng định của ông Phùng Đức Tiến.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Khi trao đổi với báo giới tại thành phố Hồ Chí Minh mới đây.
Khẳng định từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong bối cảnh vừa phát hiện một số ổ dịch.
Tả heo châu Phi xuất hiện tại hai tỉnh.
Hưng Yên và Thái Bình đã ảnh hưởng không ít.
Đến tâm lý người chăn nuôi, đặc biệt là người tiêu dùng.
Ngay khi phát hiện các ổ dịch.
Cơ quan chức năng đã.
Nhanh chóng khoanh vùng dập dịch.
Tiêu hủy những đàn lợn dương tính.
Với virus tả heo châu Phi.
Đồng thời lấy mẫu ở toàn bộ các trại heo.
Quanh ổ dịch để xét nghiệm.
Đến nay, tính từ ổ dịch đầu tiên.
Phát hiện tại thành phố Hưng Yên.
Đã qua 20 ngày theo dõi.
Và lấy mẫu kiểm nghiệm thường xuyên.
Đều cho kết quả âm tính.
Tuy nhiên, do đặc điểm dịch tễ của loại dịch này.
Là virus lây lan qua tiếp xúc.
Qua đường thức ăn, vận chuyển.
Hay qua vật chủ trung gian.
Nên việc ngăn chặn dịch thời điểm trong.
Và sau Tết rất phức tạp.
Sở Công Thương tp Hcm cũng khuyến khích.
Người tiêu dùng nên chọn mua thịt heo.
Ở những cơ sở an toàn như hệ thống siêu thị.
Kênh phân phối hiện đại hoặc tại các sạp.
Ở các chợ truyền thống có chứng nhận an toàn.
Để đảm bảo sức khỏe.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
Trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh 24 giờ. Trong phần tiếp theo của chương trình, trải qua nhiều thăng trầm của lịch sử thế giới và mỗi nước,
Luôn được lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Không ngừng vun đắp.
Căng thẳng giữa Ấn Độ và Pakistan tiếp tục dâng cao.
Thưa quý vị, theo thông cáo của Bộ Ngoại giao.
Nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành.
Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên.
Chủ tịch Ủy ban Quốc vụ nước Cộng hòa.
Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Kim Jong Un.
Sẽ thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Trong những ngày sắp tới.
Triều Tiên và Việt Nam thiết lập quan hệ ngoại giao.
vào ngày ba mươi một tháng một năm một nghìn chín trăm bảy mươi
vào thập niên một nghìn chín trăm năm mươi và một nghìn chín trăm bảy mươi
Triều Tiên và Việt Nam có quan hệ thân thiết.
Do có nhiều điểm tương đồng.
Trải qua nhiều thăng trầm của lịch sử thế giới.
Và mỗi nước, mối quan hệ hữu nghị ấy.
Vẫn được lãnh đạo và nhân dân Việt Nam Triều Tiên.
Không ngừng vun đắp.
Khu tưởng niệm 14 phi công Triều Tiên.
Tại xã Tân Dĩnh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Gần 20 năm qua, ông Dương Văn Dậu.
Đã tình nguyện trông nom khu tưởng niệm này.
Có chiến tranh là có đau thương, mất mát.

khi năm mươi năm trước
Những phi công Triều Tiên.
Đã góp xương máu của mình.
Và cuộc chiến chống Mỹ của Việt Nam.
đầu những năm một nghìn chín trăm sáu mươi
Triều Tiên cử gần 100 phi công trẻ.
Và sĩ quan sang học tập, huấn luyện.
Và còn trực tiếp tham chiến.
Cùng các phi công chiến đấu Việt Nam.

1966-1969.
Các phi công Triều Tiên tham gia chiến đấu.
Chủ yếu trên vùng trời.

Như Vĩnh Phúc, Hải Dương và Hưng Yên.
Bắn hạ 26 máy bay Mỹ.
Trong nhiều lần đánh chặn các cuộc oanh tạc.
Của máy bay Mỹ ở vùng sân bay kép.
Bốn phi công Triều Tiên đã hy sinh.
Lúc đó, do điều kiện chiến tranh.
Quân đội Triều Tiên đề nghị.
Chôn cất các sĩ quan, chiến sĩ hy sinh.
Tại Việt Nam.
Và đến năm 2002, Triều Tiên tổ chức.
Cất bốc hài cốt các liệt sĩ về nước.
Sau đó, tỉnh Bắc Giang đầu tư.
Tôn tạo nơi đây thành khu tưởng niệm.
Các liệt sĩ quân đội Triều Tiên.
Trong cái chiến tranh chống Mỹ.
Anh em Triều Tiên đã về để.
Cùng nhau chiến đấu đã hy.
sau chiến tranh triều tiên một nghìn chín trăm năm mươi một nghìn chín trăm năm mươi ba

Triều Tiên còn giúp đỡ Việt Nam cả về vật lực trong những năm chiến tranh.

duy trì và phát triển nền kinh tế tập trung xã hội chủ nghĩa
thu được một số thành tựu trong phát triển cơ sở hạ tầng
Thu được một số thành tựu trong phát triển cơ sở hạ tầng.
khai khoáng công nghiệp nặng trong thập niên một nghìn chín trăm sáu mươi một nghìn chín trăm bảy mươi

Nên đã giúp Việt Nam đào tạo hàng trăm sinh viên.

Thép, vải, thuốc men, phân bón trong thời gian này.
năm một nghìn chín trăm năm mươi bảy quan hệ việt triều chứng kiến dấu mốc quan trọng
năm một nghìn chín trăm năm mươi bảy quan hệ việt triều chứng kiến dấu mốc quan trọng
Khi Chủ tịch Hồ Chí Minh tới thăm Triều Tiên.
Một năm sau, Thủ tướng Kim Nhật Thành thăm Việt Nam.

tháng sáu năm một nghìn chín trăm sáu mươi một thủ tướng phạm văn đồng thăm chính thức triều tiên
Tướng Phạm Văn Đồng thăm chính thức Triều Tiên.
Ba năm sau, ông Kim Nhật Thành trở lại Việt Nam vào tháng 11 năm 1969.
Trong thời gian gần đây, hai nước không chỉ giữ mối quan hệ về kinh tế.
Mà việc trao đổi đoàn các cấp và giao lưu nhân dân vẫn được hai nước tiến hành trong những năm qua.
Tạo ra nhiều bước tiến trong mối quan hệ giữa Việt Nam và Triều Tiên.
Tại thủ đô Hà Nội, một ngôi trường mà ở đó có những lớp học mang tên nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Nhật Thành và Kim Jong Il.
Đó là trường mầm non Việt Triều.
Được xây dựng cách đây hơn 40 năm bằng vốn viện trợ của chính phủ Triều Tiên.
Trường mầm non Việt Triều được xem là biểu tượng cho tình hữu nghị vượt thời gian, khoảng cách của hai nước.
Và cũng là nơi mà những mầm non của Việt Nam được chăm sóc và truyền dạy kỹ năng.
Nhân cách của cả hai dân tộc Việt Triều.
Chúng tôi hoàn toàn tin tưởng vì nhân dân Triều Tiên rất là sáng tạo và rất là ý chí, rất là tốt, mạnh mẽ và quyết tâm.
Thì chúng tôi tin tưởng rằng là các bạn Triều Tiên cũng sẽ có những cái đổi mới đột phá trong thời gian tới.
Quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Triều Tiên được tăng cường đáng kể từ cuối những năm 2000.
Với những chuyến công du như chuyến thăm Triều Tiên của nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh năm 2007.
Nguyên Bộ trưởng Công an Lê Hồng Anh năm 2008.
Chủ tịch Ủy ban Thường vụ Hội nghị Nhân dân tối cao Kim Jong Nam, Kim Yong Nam.
Và Thủ tướng Nội các Triều Tiên Kim Jong Il lần lượt thăm Việt Nam năm 2001 và 2002.
Trong các cuộc hội đàm, dù ở Việt Nam hay Triều Tiên.
Thì cả hai bên đều thống nhất tiếp tục phát triển mối quan hệ tốt đẹp giữa hai đất nước.
Và không ngừng xây dựng tình đoàn kết giữa hai dân tộc.
Bởi Việt Nam và Triều Tiên.
Có nhiều điểm tương đồng cả trong lịch sử và hiện tại.
Với Việt Nam thì có những khác biệt nhưng mà cũng có những cái tương đồng. Đầu tiên đó là cả hai nước đều nằm trong cái khu vực Đông Á, là nơi chịu ảnh hưởng của văn hóa Trung Hoa cũng như là chữ Hán, cũng như là đạo Phật, đạo giáo, đặc biệt là Nho giáo. Thì Nho giáo đều ảnh hưởng rất là lớn ở Triều Tiên cũng như ở Việt Nam. Do vậy mà về phong tục, về cái tư duy, về cái quan điểm, về cái giá trị.
Thì cả hai nước có nhiều điểm giống nhau.
Thứ hai là cái lịch sử của hai đất nước cũng trải qua rất là nhiều cuộc chiến tranh.
Mà cả hai nước đều phải nỗ lực đấu tranh để bảo vệ Tổ quốc cũng như là thống nhất dân tộc.
Cho nên là cái tâm tư của hai nước là cũng.
Có những cái điểm tương đồng.
Gần đây nhất là chuyến thăm Việt Nam của Ngoại trưởng Triều Tiên Ri Yong Ho tháng 11 năm 2018.
Và chuyến thăm chính thức Triều Tiên của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Ngày 12 đến ngày 14 tháng 2 vừa qua.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh khẳng định Việt Nam sẵn sàng chia sẻ với Triều Tiên kinh nghiệm xây dựng đất nước.
Phát triển kinh tế xã hội.
Và hội nhập quốc tế trên cơ sở các đề nghị của Triều Tiên.
Vì thế, các chuyên gia cho rằng chuyến thăm Việt Nam lần này của Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Là muốn thấy sự phát triển của một đất nước có nhiều điểm tương đồng với Triều Tiên.
Nhưng chuyến thăm này cũng sẽ là một bước ngoặt quan trọng trong mối quan hệ giữa hai nước.
Mặc dù giữa hai nước trong thời gian vừa qua vẫn có những cái cuộc viếng thăm các cấp.
Thế nhưng mà việc viếng thăm của lãnh đạo cấp cao nhất của Triều Tiên.
Đến Việt Nam thì không có nhiều.
Và thường là ở trong thời kỳ chiến tranh, khi mà chúng ta chưa thống nhất.
Còn đây là một cuộc viếng thăm trong thời bình.
Và trong cái thời kỳ Việt Nam đã hội nhập quốc tế rất là sâu rộng.
Thế nhưng mà vẫn chưa đón một cái cuộc viếng thăm cấp cao.
Cuộc viếng thăm thượng đỉnh nào từ phía Triều Tiên.
Và đây là lần đầu tiên.
Trong cái thời kỳ hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Thế cho nên nó có cái ý nghĩa rất là quan trọng.
Sau cuộc viếng thăm này, tôi nghĩ là mối quan hệ giữa hai nước sẽ được phát triển sâu rộng hơn.
Thiết thực hơn và trên nhiều lĩnh vực hơn.
Trải qua nhiều thăng trầm trong lịch sử.
Mối quan hệ tốt đẹp giữa hai quốc gia, dân tộc Việt Nam, Triều Tiên.
Đang ngày càng phát triển, mở ra những cơ hội mới cho sự phát triển kinh tế xã hội của cả hai bên.
Chính ma túy đã cướp đi những người cha, người mẹ của những đứa trẻ vô tội.
Khiến cho bao gia đình tan nát.
Thấu hiểu được những hy sinh mất mát đó, Đảng và Nhà nước đã quan tâm.
Hỗ trợ cho xây dựng những trung tâm cai nghiện tại các tỉnh, thành phố.
Với mong muốn những người nghiện ma túy có cơ hội làm lại cuộc đời.
Giúp họ rời xa được cái chết trắng, trở thành những người có ích cho gia đình và xã hội.
Cơ sở điều trị nghiện ma túy tỉnh Hưng Yên nằm tại xã Xuân Trúc, huyện Ân Thi.
Hiện có khoảng gần 200 học viên.
Điều đáng nói, số học viên tại đây đa phần đều là những người trẻ.
Theo nhiều học viên chia sẻ, họ nghiện ma túy phần lớn là do bạn bè rủ dê, lôi kéo với tâm lý dùng thử cho biết.
Cũng có nhiều học viên do hoàn cảnh gia đình nên tìm tới ma túy để quên đi những mặc cảm cuộc đời.
Nhưng chính ma túy lại cướp đi của họ tất cả, tuổi trẻ, gia đình và thậm chí là cả tính mạng.
Em vào đây được gần 6 tháng rồi.
Và em ở ngoài em chơi là ma túy đá và được 2 năm rồi ạ.
Em thấy cán bộ trong này rất tốt và quan tâm đến học viên.
Và cách điều trị cũng rất hay.
Và em muốn sau này ra tái hòa nhập cộng đồng, em sẽ trở thành người có ích cho xã hội.
Cái cảm xúc đầu tiên của ngày vào trại này thì ở ngoài xã hội tôi chỉ là một con người.
Nói chung là mọi đáy cùng của xã hội như chúng tôi đã cảm nhận.
Thì khi bước chân vào tới môi trường này, chúng tôi được các thầy các cô ở đây bên chăm sóc.
Mục tiêu của tôi là trở về xã hội với gia đình là một người có ích.
Tôi muốn làm được là chính bản thân mình lại chứ không còn là tôi của ngày xưa.
Cái tôi của ngày xưa là một con ma.
Nhưng mà tôi cảm thấy là tôi muốn về làm.
Con người, một con người bình thường như bao con người khác thôi.
Những người nghiện ma túy đá thường có tinh thần và tâm lý bất ổn do sử dụng ma túy thường xuyên và lâu năm.
Nên lâu dần bị mất hành vi kiểm soát, không làm chủ được hành động.
Đó cũng là một trong những điều khiến cho các cán bộ tại cơ sở cai nghiện luôn gặp khó khăn.
Tuy nhiên, với sự tâm huyết và nhiệt tình với công việc và hết mình vì học viên.
Các cán bộ tại cơ sở điều trị nghiện ma túy tỉnh Hưng Yên đã phần nào giúp em học viên thoát khỏi được những cái chết trắng.
Đặc biệt với phương pháp điều trị an thần kinh, vật lý trị liệu kết hợp với phương pháp đông y đã mang lại những hiệu quả nhất định.
Như em thì cũng được 10 năm kinh nghiệm rồi.
Thì ban đầu vào thì cũng rất là lo lắng và sợ hãi, bởi vì là các bệnh nhân ở đây thì toàn những bệnh nhân rất là manh động.
Và đầu óc người ta thì nhiều khi cũng không tỉnh táo.
Thế nên là bọn em gặp rất nhiều khó khăn, thực ra thì cũng sợ hãi nhưng mà vì yêu ngành, yêu nghề.
Thì mọi sợ hãi.
Vượt lên tất.
Đây là cái ma túy là bây giờ nó đã rất là đa dạng.
Có những loại ma túy không có trong danh mục pháp luật của Việt Nam.
Rất là nhiều.
Và hiện nay trẻ hóa cái đội ngũ nghiện ma túy cũng rất nhiều.
Và nghiện hiện nay là nghiện tổng hợp.
Cả heroin, cả đá, thậm chí cả cỏ Mỹ.
Cho nên cả một quá trình điều trị rất là phức tạp.
Người nghiện vào đây.
Hầu hết là bị rối loạn tâm thần.
Do gia đình không chịu được, cộng đồng không chịu được.
Cho nên phải.

Ngoài các phương pháp trị liệu, các học viên tại đây còn được tham gia các trò chơi thể thao, rèn luyện sức khỏe.
Được tham gia lao động trị liệu sau cắt cơn.
Vừa để tâm lý thoải mái cũng là học nghề để các em học viên sau khi ra khỏi cơ sở sẽ có một công việc lao động kiếm sống.
Tuy nhiên, để giúp người nghiện không đi lại vào những con đường sai lầm, tội lỗi.
Không chỉ là trách nhiệm của cơ quan đoàn thể mà cần sự giúp đỡ của cả cộng đồng.
Để họ có cơ hội làm lại cuộc đời, sống có mục đích và ý nghĩa hơn.